2 tháng 5, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức đánh giá kết quả triển khai thực hiện đề án 6 của Chính phủ.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác định thực hiện điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn năm 2022-2025 và tầm nhìn đến năm 2030 và ra mắt ban chỉ đạo đề án 6 của thành phố.
Báo cáo tại buổi làm việc, Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an tp Hcm cho biết.
Công an thành phố là cơ quan thường trực ban chỉ đạo đề án 06 đã chủ động kế hoạch đảm bảo nguồn nhân lực.
Đáp ứng yêu cầu thực hiện đề án 06, trong tháng 5 năm 2022 sẽ điều động 100 cán bộ chiến sĩ.
Từ các phòng nghiệp vụ về công an xã để tăng cường lực lượng chính quy và bố trí hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Về công an quận Bình Tân. Công an thành phố đã tham mưu trưởng ban chỉ đạo đề án 06 thành phố.
Đề nghị thành lập các tổ công tác từ cấp huyện đến cấp khu phố ấp, bước đầu triển khai đạt yêu cầu được giao.
Phối hợp với Cục C06 Bộ Công an, các sở ngành kết nối khai thác dữ liệu dân cư để thu nhận hồ sơ.
Qua cổng dịch vụ công trực tuyến. Trước mắt trong năm 2022, phục vụ đạt hiệu quả 25 thủ tục hành chính thiết yếu.
Tuy nhiên, hiện các đơn vị cũng gặp một số khó khăn về trang thiết bị để thực hiện đề án 06.
Và thu nhận hồ sơ qua cổng dịch vụ công trực tuyến. Do vậy cần trang bị bổ sung để đáp ứng với nhu cầu thực tế.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo đề án 06.
Đã đánh giá cao nỗ lực của công an thành phố với những kết quả đạt được và yêu cầu các sở ngành có liên quan.
Chủ động phân công cán bộ tham gia kiểm tra đôn đốc tiến độ thực hiện đề án. Lãnh đạo của VNPT thành phố.
Bố trí cán bộ hỗ trợ kỹ thuật đường truyền cho công an thành phố và các sở ngành để thực hiện thống nhất.
Dịp này, thành phố Hồ Chí Minh cũng ra mắt ban chỉ đạo đề án 06 và trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp xây dựng cơ.
Sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ trưởng Bộ Công an cho các cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong việc thực hiện dự án dữ liệu quốc gia về dân cư.